Và chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày 16 tháng 9 tại xã Thông Thụ, huyện Quế Phong, khiến một chiến sĩ cảnh sát bị trúng hai viên đạn vào người, hiện đang phải cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức, Hà Nội. Vào tháng 8 năm 2016, Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An xác lập một chuyên án để tập trung đấu tranh với một số đối tượng nghi vấn là người nước ngoài thường xuyên đưa ma túy sang bán trên địa bàn.
Ngày 16 tháng 9 năm 2016, phát hiện hai đối tượng mang theo heroin xâm nhập từ biên giới Lào vào khu vực rừng núi thuộc xã Thông Thụ, huyện Quế Phong.
Ban chuyên án đã triển khai lực lượng vây bắt các đối tượng trên thì bất ngờ một đối tượng khác xuất hiện, dùng súng AK bắn thẳng vào lực lượng vây bắt, làm Trung úy Lê Văn Tuấn.
Cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy công an huyện Quế Phong bị trúng hai viên đạn vào người.
Mặc dù bị thương nhưng với tinh thần dũng cảm, kiên quyết tấn công tội phạm đến cùng, đồng chí Tuấn đã khống chế được một đối tượng đến khi các đồng đội hỗ trợ bắt giữ.
Ban chuyên án tiếp tục vây bắt thêm một đối tượng, riêng đối tượng dùng súng AK tấn công lực lượng vây bắt đã chạy trốn sang khu vực biên giới.
Hiện công an tỉnh Nghệ An đang tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng để bắt giữ đối tượng đang bỏ trốn.
Chiều ngày 19 tháng 9, Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An đã đến động viên thăm hỏi đồng chí Tuấn và trao số tiền 25 triệu đồng được trích từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội của Bộ Công an, Công an tỉnh Nghệ An.
Một thông tin cũng đến từ Nghệ An.
Liên quan đến vụ hỗn chiến trước quán karaoke Quán Lâu, thành phố Vinh khiến hai người bị thương xảy ra vào chiều ngày 13 tháng.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Nghệ An cho biết đã xác định được nguyên nhân.
Dẫn đến vụ hỗn chiến trên là do mâu thuẫn từ va quệt giữa hai nhóm thanh niên và ra quyết định truy nã đặc biệt hai đối tượng tham gia vào vụ nổ súng khiến hai người trọng thương.
Sau 2 ngày tích cực điều tra truy xét, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt được hung thủ gây ra vụ giết hiếp trẻ em ở huyện Krông Năng.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 17 tháng 9 tại thôn Giang Thọ, xã Tam Giang, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Gia đình anh Đinh Xuân Vĩnh trong lúc đi tìm đứa con gái 7 tuổi đã phát hiện xác của cháu nằm trong rẫy cà phê người hàng xóm cách nhà mình hơn 100 mét.
Cháu bé trong tình trạng bị kẻ nào đó lột sạch quần áo, còn miệng thì bị nhét bằng chính chiếc áo thun của mình.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 17 tháng 9 năm 2016 tại thôn Giang Thọ, xã Tam Giang, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Gia đình anh Đinh Xuân Vĩnh trong lúc đi tìm đứa con gái 7 tuổi đã phát hiện xác của cháu nằm trong rẫy cà phê người hàng xóm, cách nhà mình hơn 100 mét.
Cháu bé trong tình trạng bị kẻ nào đó lột sạch quần áo, còn miệng thì bị nhét bằng chính chiếc áo thun của cháu.
Nhận được tin báo, cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã đến hiện trường tổ chức khám nghiệm, tích cực phối hợp xác minh điều tra.
Sau 2 ngày triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã làm rõ, truy tìm.
Vây bắt được hung thủ đang lẫn trốn trong các khu rẫy và nhà họ hàng của đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ, sáng ngày 17 tháng 9, thấy cháu bé cùng chị sang nhà hàng xóm mượn đồ cho bố sửa xe.
Duy đã rủ hai chị em vào gốc cây gần nhà để cùng ăn mì.
Nhưng người chị về nhà, còn cháu bé ở lại cùng với Duy.
Sau đó hắn nảy sinh ý định và đã đưa cháu bé vào sâu trong rẫy cà phê, bóp cổ khống chế cháu bé để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Khi thấy cháu bé chết thì Duy lẫn trốn sâu vào các đồi rẫy cà phê.

Cổ tay bịt miệng cho xong thấy Tuyền không động đậy nữa, người làm chuyện nội bài.
Vụ trọng án nhanh chóng được làm rõ, kẻ thủ ác sẽ bị pháp luật xử lý nghiêm khắc.
Kết quả này góp phần giúp cho người dân ở xã Tam Giang, huyện Krông Năng hết hoang mang lo lắng và phần nào vơi bớt nỗi đau cho gia đình bị hại.
Khiến hai người bị thương.
Xảy ra vào chiều ngày 13 tháng 9.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Nghệ An cho biết đã xác định được nguyên nhân dẫn đến vụ hỗn chiến trên là do mâu thuẫn từ va quệt xe giữa hai nhóm thanh niên.
Và ra quyết định truy nã đặc biệt hai đối tượng tham gia vào vụ nổ súng khiến hai người trọng thương.
Hai đối tượng bị truy nã đặc biệt là Trần Hùng Dũng sinh năm 1984, trú tại phường Trường Thi, thành phố Vinh.
Và Đặng Văn Đại sinh năm 1984, trú tại khối 7, phường Quán Bầu, tp Vinh.
Cơ quan điều tra kêu gọi người dân nếu có thông tin về hai đối tượng Trần Hùng Dũng và Đặng Văn Đại thì báo về cho công an thành phố Vinh theo điện thoại.
Liên quan đến vụ việc trên, Chu Đức Gulit sinh năm 1990, trú phường Trường Thi, thành phố Vinh đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào chiều ngày 13 tháng 9, anh Nguyễn Đình Trung, sinh năm 1979, trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 37A 17992 chở Nguyễn Đình Bình sinh năm.
Một nghìn chín trăm tám mươi bốn, trú cùng địa phương, cùng ba người bạn đi từ trong hầm gửi xe của quán karaoke Quán Lâu.
Tại phường Trường Thi, thành phố Vinh thì qua va quệt với xe ô tô mang biển kiểm soát 37A 09890 do Chu Đức Gulit điều khiển vừa đến quán.
Sau khi va quệt, hai bên xảy ra xô xát. Trong lúc ẩu đả, Trung Bình bị nhóm của Gulit dùng dao chém trọng thương.
Người trong nhóm của Gulit còn dùng súng bắn vào nhóm của Trung Bình.
Sau khi tấn công khiến các nạn nhân bị thương, nhóm của Gulit bỏ trốn.
Khỏi hiện trường, các nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu ngay sau đó.
Chiều qua ngày 19 tháng 9, cơ quan công an đã tiến hành thực nghiệm lại diễn biến vụ hỗn chiến kinh hoàng xảy ra tại quán karaoke Quán Lau để củng cố hồ sơ sự việc.
Thông tin về việc công an huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố đối tượng trộm cắp tài sản và công an huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Bắt hai đối tượng trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định khởi tố bị can Lê Công Nhâm, sinh năm 1986, chú huyện Vĩnh Tường về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, Nhâm đã trộm cắp xe mô tô nhãn hiệu Honda Future Neo mang biển kiểm soát 30N9 2173 của anh Phí Tự Hào, trú tại huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa, để trước cửa nhà ở phố Lồ, xã Nguyệt Đức, huyện Yên Lạc.
Sau khi trộm cắp được chiếc xe, Nhâm tìm chỗ tiêu thụ thì bị cơ quan công.

Tại tỉnh Bến Tre, Công an huyện Bình Đại vừa thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hải Âu, sinh năm 1996 và Phạm Văn Thanh, sinh năm 1994, cùng trú tại huyện Bình Đại để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, khuya ngày 24 tháng 6 năm 2016, do không có tiền tiêu xài nên Nguyễn Hải Âu đã lấy trộm một chiếc xe mô tô mang biển kiểm soát 71.
K 2018 đang dựng trên đường nhưng không có người trông coi. Đến sáng hôm sau, Âu chạy xe trộm được nhờ Phạm Văn Thanh bán giúp để kiếm tiền chia nhau tiêu xài. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Văn Đức, 23 tuổi, trú huyện Phụng Hiệp để điều tra hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Vào chiều ngày 6 tháng 9, mặc dù không có giấy phép lái xe.
nhưng nguyễn văn đức đã lấy trộn một chiếc xe mô tô mang biển kiểm soát
nguyễn văn đức điều khiển xe mô tô chở bùi việt hào mười tám tuổi trú cùng địa phương
Khi đến đoạn thuộc ấp Trường Khánh 1 xã Long Thạnh thì va vào một bé trai 3 tuổi vừa từ nhà ra làm cháu bé tử vong tại chỗ.
Sau khi gây tai nạn, Đức và Hào nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua điều tra, cơ quan công an đã tìm ra nguyên nhân xảy ra tai nạn và xác định Đức là người điều khiển phương tiện gây tai nạn giao thông rồi bỏ trốn.